Thực hiện chỉ đạo của các bộ ngành trung ương về tinh giản biên chế, sắp xếp lại đội ngũ cán bộ công chức.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai các đề án sắp xếp tổ chức biên chế, sắp nhập các đơn vị hành chính sự nghiệp.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện còn nhiều bất cập khiến hoạt động điều hành của chính quyền địa phương bị chỉ hoãn, đình trệ.
Từ đầu năm 2019, huyện Đức Phổ đã chấm dứt hợp đồng lao động làm công việc chuyên môn trong cơ quan hành chính và đơn vị sự nghiệp.
Người lao động diện hợp đồng làm việc tại cơ sở giáo dục, văn hóa, sự nghiệp khác phải nghỉ việc.
Nhân viên kế toán, y tế, văn thư, thủ quỹ đồng loạt nghỉ việc khiến hoạt động của cả các trường mầm non đến trung học cơ sở bị trì trệ.

Huyện thành phố của tỉnh Quảng Ngãi đã giải quyết nghỉ việc cho những nhân viên hợp đồng.
Tuy nhiên do chưa chuẩn bị và không có phương án tuyển dụng, bổ sung các vị trí làm việc có định biên nên nảy sinh nhiều vấn đề.

Tuy nhiên, quá trình thực hiện phải phù hợp với thực tế địa phương, bảo đảm hoạt động hiệu lực của bộ máy từ cơ sở để phục vụ tốt cho nhân dân.
Cách làm chủ quan cứng nhắc sẽ gây khó khăn cho cơ sở, không đạt được mục tiêu mà chính sách chủ trương lớn đã đề ra.